hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Chúng tôi rất vui khi được gặp lại quý vị và các bạn trong bản tin COVID-19 tối ngày 8 tháng 3.
Nhân ngày Phụ nữ Việt Nam, chúng tôi xin một lần nữa gửi tới một nửa thế giới những lời chúc tốt đẹp nhất.
Nếu quý vị khán giả có hẹn ra ngoài tối nay, hãy đừng quên tuân thủ 5K và có một buổi đi chơi thật tuyệt vời quý vị nhé.
Vâng, mở đầu bản tin xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi số liệu ca mắc COVID-19 mới nhất vừa được chúng tôi cập nhật.
Bản tin Bộ Y tế về tình hình chống dịch COVID-19 tại Việt Nam.
Ngày 8 tháng 3 năm 2000.
Tình hình dịch Covid-19.
Thông tin các ca nhiễm mới.
Tính từ 16 h ngày bảy tháng 3 đến 16 h ngày tám tháng 3, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh covid mười chín.
Ghi nhận 162.438 ca nhiễm mới, trong đó 20 ca nhập cảnh và 162.415 ca ghi nhận trong nước.
Tăng 15.080 ca so với ngày trước đó tại 62 tỉnh thành phố.
Có 104.
353 ca trong cộng đồng.
Các tỉnh thành phố ghi nhận ca bệnh như sau.
Hà Nội 32 650, Nghệ An 15 292, Bắc Ninh 10 731, Phú Thọ 4 882, Sơn La 4 368, Hưng Yên 4 014, Hòa Bình 3 878, Hải Phòng 3 871, Nam Định 3 839, Hải Dương 3 676, Cà Mau 3 428, Tuyên Quang 3 298, Lạng Sơn 3.
tình hình dịch covid mười chín
ghi nhận bốn ba trăm năm mươi ba ca trong cộng đồng
tình hình dịch covid mười chín
ghi nhận bốn ba trăm năm mươi ba ca trong cộng đồng
Thanh Hóa 1.284, Tây Ninh 1.166, Bà Rịa Vũng Tàu 1.062, Đắk.
ghi nhận bốn ba trăm bảy mươi sáu tám trăm bảy mươi ba ca trong cộng đồng
357, Quảng Nam 327, Bạc Liêu 316, Bắc Cạn 307, Thừa Thiên Huế 262.
ghi nhận bốn ba trăm bảy mươi sáu tám trăm bảy mươi ba ca trong cộng đồng
Dương 318.635, Bắc Ninh 194.520 và Quảng Ninh một trăm ba mươi.
Về tình hình điều trị, số liệu do Sở Y tế các tỉnh thành phố báo cáo hàng ngày.
Trên hệ thống quản lý COVID-19 của Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế.
Số bệnh nhân khỏi bệnh.
Bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày 70.902 ca, tổng số ca được điều trị khỏi là 2 780.
Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 4.258 ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ là 3.319 ca.
Thở oxy dòng cao HFNC 479 ca, thở máy không xâm lấn 110 ca, thở máy xâm lấn 343 ca, ECMO 7 ca.
Số bệnh nhân tử vong.
Từ 17 h 30 ngày bảy tháng 3 đến 17 h 30 ngày tám tháng 3 ghi nhận 86 ca tử vong.
Tại thành phố Hồ Chí Minh 2, trong đó một ca từ Đồng Nai chuyển lên.
Các tỉnh thành phố khác.
Hải Dương 7, Bắc Giang 6 ca trong 2 ngày, Bình Định 6 ca trong 2 ngày, Đà Nẵng 4, Hà Giang 4, Hà Nội 4, Hòa Bình 4, Nam Định 4 ca trong 2 ngày, Quảng Ninh 4, Kiên Giang 3, Ninh Bình 3, Phú Thọ 3, Phú Yên 3 ca trong 2 ngày, Quảng Bình 3, An Giang 2, Bạc Liêu 2, Đắk Lắk 2, Gia Lai 2, Hà Tĩnh 2, Nghệ An 2, Quảng Trị 2, Thanh Hóa 2, Bà Rịa Vũng Tàu, Bắc Cạn, Bình Phước, Cà Mau, Cao Bằng, Điện Biên, Khánh.
Hòa, Lâm Đồng, Lạng Sơn và Yên Bái mỗi tỉnh có một ca.
Trung bình số ca tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 91 ca. Tổng số ca tử vong do Covid-19 tại Việt Nam tính đến nay là 40.977 ca, chiếm tỷ lệ 0,9% so với tổng số ca nhiễm.
Tổng số ca tử vong xếp thứ 24 trên 225 vùng lãnh thổ. Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 128 trên 225 quốc gia vùng lãnh thổ trên thế giới.
So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 6 trên 49 và xếp thứ 3 trong khối các nước ASEAN. Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 23 trên 49 quốc gia vùng lãnh thổ châu Á và xếp thứ tư trong khối các nước ASEAN.
Liên quan đến các chính sách phòng chống COVID-19 trên địa bàn Hà Nội, mới đây Ủy ban nhân dân thành phố đã yêu cầu Sở Y tế rà soát, kiến nghị Bộ Y tế xem xét điều chỉnh, tháo gỡ khó khăn cho lực lượng cơ sở, giảm thiểu thủ tục hành chính cho quản lý F0 tại nhà.
Tăng cường ứng dụng phần mềm cơ sở dữ liệu dân cư.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội vừa ban hành văn bản số 645 UBND KGVX về việc triển khai thực hiện thông báo số 677 TBTU ngày 1 tháng 3 năm 2000.
Kết luận của Thường trực Thành ủy Hà Nội về công tác phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn thành phố.
Ủy ban nhân dân thành phố chỉ đạo Sở Y tế chủ trì phối hợp với Ủy ban nhân dân các quận huyện thị xã bảo đảm cơ số thuốc.
Điều kiện vật chất, nguồn nhân lực, quản lý chặt F, tổ chức tốt các tổ hỗ trợ, theo dõi, chăm sóc F tại nhà.
Theo dõi các ca F chuyển tầng, tử vong. Đồng thời, tăng cường điều phối, bố trí, phân luồng.
Hoàn thiện các phương án tăng cường nhân lực hỗ trợ cho y tế phường, bao gồm lực lượng y tế tư nhân.
Các cán bộ y tế đã nghỉ hưu, sinh viên, nhất là huy động sự hỗ trợ của cộng đồng, tổ phòng chống dịch COVID-19 cộng đồng.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội cũng yêu cầu Sở Y tế.
Tiếp tục ra soát kiến nghị Bộ Y tế xem xét điều chỉnh tháo gỡ khó khăn cho lực lượng cơ sở.
Giảm thiểu thủ tục hành chính trong quản lý F tại nhà. Tăng cường ứng dụng phần mềm cơ sở dữ liệu dân cư.
Cung cấp bảo đảm túi thuốc gói C, thuốc kháng virus cho các bệnh nhân tại các tầng điều trị.
Đặc biệt là những người có yếu tố nguy cơ điều trị tại nhà để hạn chế người bệnh chuyển tầng điều trị.
Tiếp tục đẩy nhanh tiến độ tiêm vaccine mũi bổ sung, mũi nhắc lại theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Đảm bảo bao phủ một cách nhanh nhất mũi nhắc lại cho người dân trên địa bàn.
Văn bản nêu rõ, phối hợp các đơn vị liên quan tăng cường công tác kiểm tra thanh tra.
Quản lý kiểm soát việc niêm yết giá bán và bán đúng giá niêm yết.
Ngăn chặn kịp thời đầu cơ trang thiết bị y tế, thuốc điều trị phòng chống dịch covid mười chín.
Thực hiện công khai minh bạch cơ chế, chính sách thuốc chữa bệnh, sinh phẩm, vật tư.
Trang thiết bị y tế, xử lý nghiêm các tổ chức cá nhân vi phạm theo quy định.
Hà Nội cũng yêu cầu Sở Thông tin và Truyền thông và Sở Y tế phối hợp tăng cường tuyên truyền rộng rãi.
Tới người dân về ý thức phòng chống dịch, tránh tình trạng chủ quan lơ là.
Ủy ban nhân dân thành phố giao Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã tiếp tục rà soát.
Để có chế độ chính sách đối với lực lượng phòng chống dịch, những người tham gia tổ covid 19 cộng đồng.
Thực hiện công khai minh bạch, chi trả kịp thời chế độ chính sách.
Các địa phương tiếp tục chỉ đạo ra soát, đôn đốc thiết lập lại và phát huy vai trò, bảo đảm hoạt động hiệu quả.
Thực chất của các tổ covid mười chín cộng đồng, tổ chăm sóc người nhiễm covid mười chín tại cộng đồng tại địa phương.
Đặc biệt hỗ trợ F triệu chứng nhẹ, không triệu chứng điều trị tại nhà.
Trong bối cảnh các ca nhiễm mới tại Hà Nội tăng mạnh.
Các biện pháp phòng chống dịch mới từ Ủy ban nhân dân thành phố cho thấy.
Quyết tâm siết chặt kiểm soát dịch bệnh, đồng thời là nỗ lực nới bỏ các thủ tục rườm rà.
Để F cùng cán bộ y tế chuyên tâm điều trị, chiến thắng Covid-19.
Thưa quý vị, Hà Nội cũng vừa ban hành hướng dẫn liên ngành của Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội.
và Sở Y tế về phòng chống dịch COVID-19 khi học sinh trở lại trường học.
Trong đó, không bắt buộc xét nghiệm cả lớp khi có F, chỉ xét nghiệm F1.
Hướng dẫn yêu cầu khi lớp phát hiện F, báo ngay hiệu trưởng, ban chỉ đạo.
Tổ an toàn phòng chống dịch COVID-19 của nhà trường và chuyển F đến phòng cách ly tạm thời của trường.
Sau đó thông báo cho trạm y tế cấp xã, phường, thị trấn hoặc cơ sở y tế đã được giao nhiệm vụ phân công.
Để phối hợp, hỗ trợ trường học xử lý trong công tác phòng chống dịch.
Trường học đánh giá tình trạng sức khỏe F để phối hợp chuyển đến cơ sở điều trị.
Hoặc tư vấn hướng dẫn cha mẹ học sinh đưa học sinh về nhà để theo dõi sức khỏe.
Đối với lớp học có học sinh F, giáo viên đang dạy lớp cho học sinh ngồi yên tại chỗ.
Tổ chức điều tra xác định các trường hợp F1.
Cho học sinh là F1 di chuyển đến phòng cách ly y tế, tổ chức xét nghiệm nhanh cho các trường hợp F1 của lớp.
F1 đang có mặt tại trường, mẫu đơn hoặc mẫu gộp không quá ba người.
Ưu tiên mẫu đơn dành cho người nghi mắc có triệu chứng.
Tùy vào tình hình thực tế.
Nhà trường có thể cho học sinh tiếp tục học trực tiếp hoặc tạm thời cho lớp học nghỉ học trực tiếp.
Nếu trong buổi học có nhiều f tại một lớp.
Nếu học sinh không phải là F1 thì cho học bình thường.
Nếu F1 có kết quả xét nghiệm âm tính, thông báo cho cha mẹ đưa học sinh về nhà theo dõi sức khỏe.
Đối với trẻ mầm non, nếu lớp có một F cho toàn bộ trẻ trong lớp cách ly.
Theo dõi tại nơi lưu trú đủ 7 ngày mới được đi học trở lại.
Khi đi học trở lại, giáo viên tiếp tục theo dõi sức khỏe của trẻ thêm 3 ngày.
Riêng lớp có học sinh F, sau khi xác định F1 cho học sinh không phải là F1 di chuyển sang lớp học dự phòng.
Nếu có và khử khuẩn toàn bộ lớp học.
Về quy định cách ly tại nhà, hướng dẫn nêu rõ.
Đối với F1 cách ly 5 ngày đối với học sinh đã tiêm đủ hai mũi vaccine.
Ngày đối với học sinh F1 mới tiêm một liều vaccine.
Đối với các trường hợp có kết quả xét nghiệm âm tính.
Vào ngày thứ năm được đi học trực tiếp trở lại.
Theo dõi thêm sức khỏe học sinh trong 5 ngày tiếp theo.
Bên cạnh đó.
Để đảm bảo an toàn sức khỏe cho cán bộ, giáo viên, học sinh.
Theo phương châm thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội đề nghị các trường phổ thông.
Các trung tâm giáo dục nghề nghiệp, giáo dục thường xuyên trên địa bàn.
Nếu có dịch cấp độ ba.
Thì cho học sinh tạm dừng đến trường chuyển sang phương án dạy học trực tuyến.
Kể từ thứ Hai, ngày 7 tháng 3 năm 2021.
Đối với các địa bàn xã phường thị trấn có mức độ dịch cấp độ 1, cấp độ 2.
Thì cho học sinh học tập trực tiếp theo kế hoạch.
Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội cũng lưu ý.
Đối với những trường học đóng trên địa bàn xã phường thị trấn có mức độ dịch cấp 3, 4.
Thì toàn trường chuyển sang phương án dạy học trực tuyến.
Theo công bố đánh giá cấp độ dịch của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Thủ đô có 326 xã phường, thị trấn thuộc 30 trên 30 quận huyện thị xã.
Ở cấp độ dịch mức ba.
Điều đó đồng nghĩa với việc hàng loạt trường học sẽ đóng cửa từ ngày 7 tháng 3.
Còn các trường ở vùng cấp độ dịch 1 và 2 sẽ duy trì học trực tiếp.
Bên cạnh đó, với quy định chỉ khoanh vùng và xét nghiệm F1 có thể giúp các trường bớt lo lắng.
Và quá tải về cách xử lý khi phát hiện F trong thời gian dạy và học.
Liên quan đến đề xuất cho F0 F1 đi làm để giảm gánh nặng sản xuất cho doanh nghiệp.
Mới đây, nhiều phụ huynh có con nhỏ dương tính với nCoV đã không khỏi cảm thấy lo lắng.
Khi phải cân đối giữa công việc và chăm sóc gia đình.
Bộ Y tế vừa đề xuất phương án đi làm cho trường.
Hợp F0 F1 đang trong thời gian cách ly.
Với F có triệu chứng trong thời gian cách ly, Bộ Y tế kiến nghị các đơn vị địa phương.
Có thể xem xét bố trí thực hiện công việc trực tuyến, không tiếp xúc trực tiếp với người xung quanh.
F1 chưa tiêm đủ liều vaccine được đề xuất cho phép tham gia các công việc cấp bách.
Của đơn vị địa phương thông qua hình thức làm việc trực tuyến hoặc trực tiếp.
Trước thông tin này, chị Bùi Lan Phương, quận Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Từng có con nhỏ dương tính với ncov, bày tỏ sẽ gặp nhiều khó khăn. Nữ phụ huynh nhấn mạnh, khi trẻ là F0, cần bố mẹ khi đó đang là F.
nữ phụ huynh nhấn mạnh
Cho đồng nghiệp. Việc tìm người chăm sóc trẻ khi phụ huynh đi làm cũng là một vấn đề nan giải. Theo chị Thúy Nga, Hoàng Mai, Hà Nội, từng chăm sóc con là F0, thời điểm con nhiễm bệnh dù có thể nhanh khỏi nhưng vẫn cần có bố mẹ bên cạnh.
Ông bà lớn tuổi sẽ khó chăm sóc trẻ, con cũng có thể trở thành nguồn lây nhiễm bệnh cho ông bà.
Nữ phụ huynh chia sẻ, Covid-19 không giống như những căn bệnh thông thường.
Phụ huynh nên ở nhà chăm sóc con đến khi hết các triệu chứng nguy hiểm.
Trải qua thời gian đồng hành cùng con vượt qua Covid-19, chị Phương nhận định.
Khi con là F, phụ huynh cần phải theo dõi sát sao liên tục để có biện pháp kịp thời.
Phụ huynh cho biết khó khăn lớn nhất khi gia đình có con dương tính với ncov.
Là tìm phác đồ điều trị phù hợp và giữ tâm lý bình tĩnh.
Chị Phương nói, thời điểm con nhiễm bệnh tôi đã hỏi nhiều thông tin về thuốc điều trị.
Người thì bảo dùng thuốc kháng sinh, người thì dặn khi con không có triệu chứng.
Chỉ sốt thì uống vitamin và thuốc hạ sốt là đủ.
Lúc đó giữa hai luồng thông tin, tôi đã rất phân vân và không biết phải tin ai.
Chị Phương khuyên phụ huynh nên sắp xếp thời gian hiệu quả để làm việc.
Và chăm sóc cho con cái.
Đặc biệt là giai đoạn hậu Covid-19, do trẻ con rất dễ bị tổn thương.
Mỗi gia đình cần chuẩn bị sẵn một số thuốc dự phòng, nước muối sinh lý.
Xịt khuẩn tay và bộ xét nghiệm nhanh kháng nguyên covid mười chín.
Với số lượng lớn để sử dụng khi cần thiết.
Trong bối cảnh Việt Nam sẽ mở cửa lại hoàn toàn cho khách du lịch nước ngoài.
Như là trước khi có đại dịch COVID-19. Từ ngày 15 tháng 3.
Bộ Văn hóa Thể thao Du lịch đang hoàn thiện phương án mở cửa du lịch.
Báo cáo Chính phủ, Thủ tướng xem xét.
Quyết định trong thời gian sớm nhất, tạo điều kiện thuận lợi cho du khách và doanh nghiệp.
Trong đó có 7 nhóm giải pháp mở cửa đảm bảo an toàn, khoa học, hiệu quả.
Chính phủ đã đồng ý với đề xuất của Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Các bộ ngành liên quan về việc mở cửa lại hoạt động du lịch.
Đường không, đường bộ, đường biển, đảm bảo an toàn, khoa học.
Hiệu quả trong điều kiện bình thường mới từ ngày 15 tháng 3 tới đây.
Mở ra cơ hội vàng cho phục hồi du lịch Việt Nam.
Hiện Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch vẫn đang hoàn thiện phương án mở cửa du lịch.
Báo cáo Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ xem xét, quyết định trong thời gian sớm nhất.
Tạo điều kiện thuận lợi cho du khách cũng như các doanh nghiệp đón khách.
Tổng cục trưởng Tổng cục Du lịch thuộc Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch Nguyễn Trùng Khánh khẳng định.
Việc mở cửa trở lại du lịch Việt Nam cần được thực hiện theo hướng an toàn, khoa học.
Hiệu quả theo đúng tinh thần chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ và tập trung vào 7 nhóm giải pháp chính.
Một là thống nhất đảm bảo an toàn phòng chống dịch COVID-19.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch cùng phối hợp với các bộ ngành liên quan.
Có phương án kế hoạch áp dụng thống nhất về các biện pháp phòng chống dịch trên toàn quốc.
Việc đảm bảo tuân thủ thống nhất các quy định phòng chống dịch phải được các địa phương, doanh nghiệp du lịch.
Coi là nội dung ưu tiên hàng đầu trong hoạt động du lịch.
Hai là giải pháp kết nối hàng không và du lịch.
Việt Nam đã dỡ bỏ hạn chế về tần suất khai thác với các chuyến bay quốc tế từ ngày 15 tháng 2 năm 2021.
Tuy nhiên, vấn đề đặt ra hiện nay là làm sao để các hãng hàng không phối hợp với doanh nghiệp du lịch.
Tăng cường khai thác đường bay quốc tế, kết nối các thị trường trọng điểm với các điểm đến du lịch tại Việt Nam.
Ba là tạo điều kiện thuận lợi cho khách du lịch quốc tế.
Tổng cục trưởng Tổng cục Du lịch Nguyễn Trùng Khánh cho biết.
Bộ đã có công văn.
Đề nghị Thủ tướng Chính phủ cho phép áp dụng chính sách thị thực cho khách nhập cảnh Việt Nam.
Như đã thực hiện từ trước năm hai nghìn.
Đây sẽ là điều kiện rất thuận lợi để thu hút khách quốc tế đến Việt Nam, tạo sức cạnh tranh cho du lịch Việt Nam.
Bốn là công nhận hộ chiếu vaccine.
Đến nay chưa có nhiều quốc gia công nhận giấy chứng nhận tiêm chủng của Việt Nam.
Vì vậy, hoạt động đưa người Việt Nam du lịch nước ngoài, du lịch outbound sẽ gặp nhiều khó khăn.
Gây ra sự mất cân bằng trong hoạt động vận chuyển hàng không quốc tế.
Do đó, cần thúc đẩy đàm phán nhiều hơn để ngành du lịch Việt Nam có thể tiếp cận.
Và khai thác nguồn khách dồi dào chất lượng hơn.
Năm là nâng cao chất lượng sản phẩm, cơ sở vật chất, nguồn nhân lực.
Đây là vấn đề được Tổng cục trưởng Nguyễn Trùng Khánh khẳng định là cốt lõi.
Để đảm bảo sự phục hồi của du lịch Việt Nam.
Do vậy, Tổng cục Du lịch sẽ tiếp tục có những đề xuất kéo dài chính sách hỗ trợ liên quan đến tài chính.
Tính dụng cho doanh nghiệp, người lao động trong ngành, đề xuất các chương trình đào tạo.
Đào tạo lại cho lao động du lịch.
Các địa phương cũng cần có chính sách hỗ trợ các doanh nghiệp du lịch trên địa bàn.
Để chuẩn bị sẵn sàng cho việc mở cửa du lịch.
Sáu là cạnh tranh điểm đến.
Tổng cục trưởng Nguyễn Trùng Khánh cho biết, vừa qua phái đoàn Liên minh châu Âu tại Việt Nam.
Đã hỗ trợ xây dựng bộ chỉ số năng lực cạnh tranh điểm đến du lịch cấp tỉnh Việt Nam hai nghìn.
Cho 15 tỉnh thành phố.
Đây là cơ hội để các địa phương, doanh nghiệp, khu điểm du lịch tham khảo, nhìn nhận.
Và có những giải pháp nâng cao năng lực cạnh tranh du lịch địa phương trong thời gian tới.
Bảy là xúc tiến quảng bá và thu hút thị trường.
Trong thời gian ảnh hưởng bởi dịch Covid-19, Tổng cục Du lịch vẫn duy trì việc quảng bá hình ảnh du lịch Việt Nam.
Do vậy, sự quan tâm của cộng đồng quốc tế tới du lịch Việt Nam vẫn luôn được duy trì.
Trong thời gian tới, Tổng cục Du lịch sẽ tiếp tục triển khai mạnh mẽ chiến dịch truyền thông.
Đặc biệt là trên các nền tảng số, tham gia các hội chợ du lịch quốc tế lớn ở các thị trường trọng điểm.
Làm việc với các cơ quan đại diện Việt Nam ở nước ngoài để phối hợp quảng bá thông tin du lịch Việt Nam.
Các giải pháp này đều hướng đến sự bình đẳng cho khách du lịch, không phân biệt đối xử giữa khách du lịch quốc tế và nội địa.
Đồng thời tạo thuận lợi thu hút khách du lịch quốc tế đến Việt Nam.
Trong đó có khách du lịch đường biển.
Vì dòng khách này thường.
Chỉ đi tham quan theo chương trình du lịch trong ngày.
Mặt khác, các điều kiện an toàn phòng chống dịch được đảm bảo.
Chúng tôi xin chuyển sang các tin tức quốc tế.
Mới đây, một nhóm các nhà khoa học Trung Quốc thông báo đã phát triển một loại vaccine có tác dụng kép.
Đối với cả virus SARS-CoV-2 và virus gây bệnh cúm.
Nhóm các nhà khoa học Trung Quốc thông báo đã phát triển một loại vaccine có tác dụng kép đối với virus SARS-CoV-2 và virus gây bệnh cúm.
Thông tin về vaccine mới.
Mang tên là SC68 CoviFlu, được công bố trên tạp chí Virology.
Các nhà nghiên cứu từ Đại học Phúc Đán Thượng Hải cho biết.
Đã phát triển một kháng nguyên bằng cách kết hợp vùng kết nối kháng nguyên SARS-CoV-2.
Với cuốn được bảo tồn của hemagglutinin H7N9 glycoprotein.
Kháng nguyên được tìm thấy trên bề mặt của virus cúm H7N9.
Và thể hiện bằng cách sử dụng vector là virus adeno của tinh tinh.
Kết quả nghiên cứu cho thấy, khi thử nghiệm trên chuột.
Vaccine mới đã tạo ra kháng thể chống SARS-CoV-2 và kháng thể chống virus cúm H7N9.
Chủng cúm gia cầm có khả năng lây nhiễm sang người.
Nghiên cứu cho thấy loại vaccine mới này là một cách tiếp cận đầy hứa hẹn.
Để kiềm chế các đại dịch về bệnh đường hô hấp do virus gây ra.
Dữ liệu từ Ủy ban Y tế Quốc gia Trung Quốc mới đây cho biết.
Nước này đã ghi nhận tới 214 ca nhiễm COVID-19 có triệu chứng trong hôm 6 tháng 3.
Phần lớn trong số này được phát hiện ở các tỉnh Quảng Đông, Cát Lâm và Sơn Đông.
Con số trên đánh dấu mức tăng số ca Covid-19 hàng ngày cao nhất ở Trung Quốc đại lục.
Kể từ tháng 3 năm 2020, thời điểm chính quyền quốc gia tỷ dân bắt đầu thống kê.
Số ca Covid-19 được phát hiện ngoài cộng đồng và nhập cảnh một cách riêng biệt.
Hàn Quốc mới đây cũng đã ghi nhận một số liệu cao nhất liên quan đến dịch bệnh COVID-19.
Cơ quan phòng ngừa và kiểm soát dịch bệnh Hàn Quốc KDCA cho biết.
số ca bệnh nặng và nguy kịch của dịch bệnh covid mười chín
Nước này đã lên tới mức cao nhất trong 2 tháng qua.
Trong bối cảnh biến thể Omicron đang tiếp tục lây lan nhanh ra khắp cả nước.
Gây ra nhiều ổ dịch mới.
KDCA đã ghi nhận 202.721 ca mới trong 24 giờ qua.
Trong đó có 202.647 ca lây nhiễm trong cộng đồng.
Đây là ngày thứ năm liên tiếp số ca mới vượt quá 200.000 ca một ngày.
Số ca nặng và nguy kịch hiện là 1.007 ca, tăng 52 ca so với ngày 7 tháng 3.
Trước đó, con số này đã ghi nhận.
Ở mức cao kỷ lục vào ngày 29 tháng 12 năm 2021 với 1.151 ca.
Biến thể Omicron đã làm số ca nhiễm tăng nhanh chưa từng thấy.
Tại Hàn Quốc trong vài tuần gần đây.
Tổng số ca nhiễm đã vượt 4 triệu ca vào ngày 5 tháng 3.
Chỉ 5 ngày sau khi ghi nhận 3 triệu ca.
Đầu tháng 2 con số này là 1 triệu ca.
Dù biến thể Omicron ít gây các triệu chứng nặng hơn biến thể Delta.
Các ổ dịch đang làm gia tăng số ca nhập viện và tử vong vì Covid-19.
Hàn Quốc đã ghi nhận thêm 186 ca tử vong, nâng tổng số lên 9.282 ca kể từ đầu dịch.
Tỷ lệ tử vong là.
0,19%. Biến thể Omicron hiện đang là nỗi ác mộng tại nhiều quốc gia.
Bởi tốc độ lây lan kinh khủng của nó đã kéo hàng loạt số ca mắc mới tăng cao kỷ lục.
Mới đây, một nghiên cứu về biến chủng này cho thấy những người bị nhiễm biến thể Omicron.
Có thể lây bệnh cho người khác trong vòng trung bình 6 ngày, đôi khi có trường hợp lâu hơn.
Tạp chí medRxiv dẫn một nghiên cứu mới đây cho biết.
Bệnh nhân nhiễm biến thể Omicron của virus SARS-CoV-2.
Vẫn có thể lây lan bệnh cho những người đã nhiễm các biến thể trước đó.
Và thời gian trung bình lây lan ít nhất là 6 ngày.
Các nhà nghiên cứu đã lấy mẫu máu của 56 bệnh nhân mới mắc COVID-19.
Trong đó có 37 người nhiễm biến thể Delta và 19 người nhiễm Omicron.
Tất cả các tình nguyện viên đều có các triệu chứng nhẹ giống như cúm và không ai phải nhập viện.
Tiến sĩ Ani Bazok.
Ở Bệnh viện Đa khoa Massachusetts tại Boston.
Đồng tác giả của công trình nghiên cứu trên cho biết.
Trung bình những người tham gia nghiên cứu không còn virus sau khoảng 6 ngày.
Kể từ khi có xét nghiệm dương tính.
Tuy nhiên, 25% các trường hợp vẫn tiếp tục lây lan virus trong vòng hơn 8 ngày.
Theo ông Bazok, dù không biết chính xác cần một lượng virus bao nhiêu để truyền bệnh cho người khác.
Nhưng kết quả nghiên cứu cho thấy những người bị nhiễm COVID-19 nhẹ.
Có thể lây bệnh cho người khác trong vòng trung bình trong 6 ngày.
Đôi khi có trường hợp lâu hơn.
Trong một nghiên cứu khác công bố trên tạp chí Journal of Molecular Medicine.
Các nhà khoa học cho biết, một loại thuốc phù mạch Icatibant Firazyr.
Của công ty dược phẩm Takeda của Nhật Bản mang lại nhiều hứa hẹn đối với điều trị COVID-19.
Nhà nghiên cứu Adam Traker của Đại học Kỹ thuật Munich nhận định.
Thuốc Icatibant đã giảm tải lượng virus một cách hiệu quả hơn.

Năng lây lan này đã biến Omicron thành biến chủng chúng ta cần đề phòng nhất.
Trong đại dịch COVID-19.
Mặc dù đa số các bệnh nhân nhiễm Omicron đều có triệu chứng nhẹ.
Song chúng ta cũng không thể buông lỏng cảnh giác bởi các di chứng nguy hiểm.
Của hậu Covid-19 và nguy cơ biến thể mới xuất hiện.
Trong bối cảnh Omicron đang gia tăng tại Việt Nam, chúng tôi khuyến cáo quý vị và các bạn.
Hãy đặt sức khỏe của bản thân và gia đình lên hàng đầu, tuyệt đối tránh tâm lý ai.